Từng được nhắc đến là một ngôi làng mà có rất nhiều người chết do bị ung thư.
Và đây cũng là làng mà Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên Môi trường Quốc gia.
Thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố có nguồn nước bị ô nhiễm nhất.
Trong số 37 làng ung thư của cả nước.
Người dân Phước Thiện đang rất hoang mang trước những căn bệnh chết người đang xuất hiện ở đây.
Và họ mong có được nước sạch từng ngày.
Vậy nhưng cho đến nay thì người dân vẫn đang day dứt và tự hỏi nước sạch bao giờ sẽ về làng.
Giếng nước này là của gia đình bà Bùi Thị Búc ở thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là một trong số hàng trăm giếng nước ở đây không thể sử dụng vì đã bị ô nhiễm nặng.
Nỗi lo bệnh tật vẫn đeo bám bà Búp và hàng trăm hộ dân trong vùng.
Khi nguồn nước ô nhiễm gây bệnh tật mà nước sạch thì vẫn chưa về làng.
Ở đây thì nước nó cũng nhiễm.
Ô nhiễm hết trọi hết trơn rồi nhưng mà bà con cũng trong mang.
Sao mà nước sạch về cho bà con dùng cho nó đỡ bệnh.
Hồi kia không biết hết rồi coi nên là uống vô thì nó phải mang bệnh, ô nhiễm.
Nhiều giếng nước như thế này ở thôn Phước Thiện, xã Bình Hải.
Đã bị dân lấp lại vì nguồn nước ô nhiễm không sử dụng được.
Nhiều giếng nước nếu sử dụng cũng chỉ dùng để giặt giũ, tắm rửa.
Còn nước uống và nấu ăn hàng ngày thì dân nghèo nơi đây.
Phải bỏ tiền túi ra để mua.
Dự án đưa nước sạch cấp thiết về làng ung thư Phước Thiện.
Với nguồn kinh phí khoảng 2,4 tỷ đồng, đến nay vẫn chưa được triển khai.
Trong khi dân thì chờ đợi từng ngày.
Yêu cầu là coi như nhà nước cho nguồn nước sạch về đây cho dân họ uống cho coi như họ đau ốm nhiều lắm. Bệnh hoạn tùm lum hết đủ là bệnh.

Thôn Phước Thiện thì nguồn nước mà họ bơm từ giếng lên.
Thì họ không thể uống và sử dụng cá nhân của họ được.
Nguồn nước thì chủ yếu là bà con mua về xài.
Cho nên để mà trong thời gian đấy mà có công trình mà xây dựng cấp thiết của tỉnh.
Thì đối với địa phương cũng kính đề nghị các ban ngành, các cấp có chức năng.
Để triển khai đẩy nhanh cái công trình.
Nước sạch cấp thiết của xã Bình Hải để cho có ngư dân họ dùng.
Lại có thêm người chết vì ung thư ở thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng ngày, người dân ở ngôi làng được ví là làng ung thư này.
Vẫn sống trong cảnh thấp thỏm chờ đợi nước sạch.
Và trẻ em ở làng Phúc Thiện như đứa trẻ này, không biết rồi sức khỏe sẽ ra sao.
Khi nước sạch, vẫn chưa biết khi nào mới được về làng ung thư Phước Thiện.
Giúp hơn 6.000 người dân nơi đây.